Với mong muốn hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Cũng như hiểu được tầm quan trọng của việc phổ biến Bluezone trong cộng đồng.
Cả ba nhà mạng Viettel, Mobile Phone và Vinaphone đều sẽ áp dụng chính sách tặng data.
Cho người cài đặt mới ứng dụng Bluezone.
Kể từ ngày 11 tháng 8, các khách hàng của ba nhà mạng này khi cài đặt thành công ứng dụng Bluezone.
Sẽ được tặng 5 GB data miễn phí tương đương với 1 GB data một ngày trong 5 ngày liên tiếp.
Bên cạnh đó, Vinaphone và Mobile Phone cũng cho biết sẽ miễn phí cước data truy cập ứng dụng Bluezone.
Đây được xem là hoạt động ý nghĩa thiết thực, góp phần hướng tới mục tiêu cả nước.
Đạt tỷ lệ ít nhất 60% người dân cài đặt Bluezone.